Nói về trận bán kết sắp tới với tuyển Việt Nam trong cuộc trả lời phỏng vấn báo chí ngày 21 tháng.
Trung vệ tuyển Thái Lan Elias Dolah tự tin sẽ giành chiến thắng để có được tấm vé vào chung kết.
Thậm chí vô địch AFF Cup 2019.
Elias Dolah là cầu thủ người Thái gốc Thụy Điển, anh sở hữu chiều cao ấn tượng tới 1,96 m.
Trong trận thắng 2-0 trước Singapore ở lượt trận cuối bảng A AFF Cup.
2020, Dola đã đóng góp một bàn thắng và nhiều lần giải nguy cho đội nhà.
Chia sẻ về bàn thắng này, anh cho biết.
Tôi rất vui khi ghi bàn cho đội tuyển Thái Lan tại giải lần này.
Tôi cảm thấy hạnh phúc và vinh dự.
Bàn thắng ấy dành cho gia đình và những người bạn.
Tôi thật sự tự hào và hạnh phúc.
Giành vị trí nhất bảng A, đối thủ của Thái Lan ở bán kết sẽ là đương kim vô địch Việt Nam.
Đây được xem là trận chung kết sớm của giải khi cả hai đều được đánh giá cao và là những ứng cử viên vô địch.
Nói về đối thủ, Dola dành sự tôn trọng nhất định.
Dù vậy, anh tự tin Thái Lan sẽ giành chiến thắng để có được tấm vé vào chung kết, thậm chí vô địch.
Chúng tôi đối đầu với tuyển Việt Nam ở bán kết.
Mục tiêu của chúng tôi là đánh bại họ ở cả hai lượt trận, tiến vào chung kết một cách mạnh mẽ và tiếp tục giành chiến thắng.
Chúng tôi phải làm việc chăm chỉ trong mọi buổi tập lẫn trận đấu.
Tôi tin rằng chúng ta sẽ thành công, Dolan nói.
Việt Nam là một đội bóng tốt, chiến đấu ở mọi khoảnh khắc rất kỷ luật.
Chúng tôi phải cố gắng chơi theo cách của mình, giúp đỡ lẫn nhau để có thể thắng Việt Nam.
Tôi cảm ơn các bạn cổ động viên và hy vọng được gặp lại mọi người tại sân vận động, anh chia sẻ thêm.
Trong 4 trận vòng bảng, Tola chỉ được ra sân hai lần.
Dù vậy, anh đều thể hiện khá tốt.
Nhiều khả năng huấn luyện viên Mano Polking sẽ lựa chọn Dola để đối đầu tuyển Việt Nam trong hai trận bán kết sắp tới.
Dự kiến chương trình countdown vào đêm 31 tháng 12 năm 2021 được tổ chức tại hai địa điểm khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Gồm phố đi bộ Nguyễn Huệ và đường Lê Duẩn, đoạn trước hội trường Thống Nhất.
Chiều 20 tháng 12, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan đã ban hành ký kế hoạch tổ chức các hoạt động chào đón năm mới 2022.
Trên địa bàn với hai phương án ứng với cấp độ dịch covid mười chín.
Với phương án khả quan, dịch bệnh ở cấp độ 1 nguy cơ thấp và cấp độ 2 nguy cơ trung bình.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức chương trình countdown chào đón năm mới 2022 vào đêm ngày 31 tháng 12.
Chương trình này dự kiến tổ chức tại hai địa điểm ở quận 1.
Gồm công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh đường Nguyễn Huệ và Lê Duẩn từ Nam Kỳ Khởi Nghĩa đến Pasteur.
Bên cạnh đó, các chương trình biểu diễn nghệ thuật cũng được tổ chức tại thành phố Thủ Đức và các quận, huyện.
Tân Phú, Bình Tân, Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè, Cần Giờ.
Lần lượt trong hai đêm từ 31 tháng 12 và mùng 1 tháng 1 năm 2022.
Theo kế hoạch, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh chủ động tổ chức các hoạt động và biểu diễn văn nghệ chào đón năm mới 2024.
Tại nhà văn hóa thanh niên, các trường đại học, cao đẳng, trung cấp chuyên nghiệp, ký túc xá.
Còn ban quản lý các khu chế xuất và khu công nghiệp thành phố tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Tại khu chế xuất, khu công nghiệp lần lượt trong hai đêm như trên.
Bên cạnh đó, giải Marathon Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 năm 2022 cũng được tổ chức tại quận 7.
Ngoài ra còn có liên hoan biểu diễn các bộ môn võ thuật và các bài thể dục nâng cao sức khỏe.
Sức đề kháng để phòng chống dịch COVID-19 tại khu vực phía trước nhà hát thành phố.
Và giải đua xe đạp phong trào trên tuyến đường Mai Chí Thọ, thành phố Hồ Chí Minh cũng được trang trí ánh sáng nghệ thuật trên các tuyến đường trung tâm.
Trong tình huống dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, dịch ở cấp độ 3 nguy cơ cao và cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Ủy ban nhân dân tp hcm giao các đơn vị địa phương chủ động giảm quy mô hoặc tạm dừng tổ chức các sự kiện.
Điều chỉnh các phương án phòng chống dịch covid mười chín theo từng cấp độ dịch.
Kể từ khi bắt đầu đánh giá cấp độ dịch covid mười chín theo nghị quyết 128 của chính phủ đến nay.
Dịch covid mười chín trên toàn tp hcm luôn duy trì ở cấp độ hai.
Sau một tuần cho học sinh đến trường học trực tiếp, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 34 ca F0.
Trong đó có 27 trường hợp là học sinh, còn lại là giáo viên và nhân viên nhà trường.
Chiều 20 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo định kỳ.
Để chủ động cung cấp thông tin các vấn đề mà người dân quan tâm.
Ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, sau một tuần dạy học trực tiếp.
Ngành giáo dục ghi nhận 34 ca F xuất hiện trong nhà trường.
Trong đó 4 ca là giáo viên, 3 ca là nhân viên và 27 ca là học sinh.
Những trường hợp này, các trường học đã vận hành quy trình xử lý F và tiến hành theo hướng dẫn, ông Trọng nói.
Trả lời câu hỏi về việc chia đôi lớp để dạy trong một tiết học có hiệu quả hay không.
Ông Trọng nói do nhiều cơ sở giáo dục có phòng ốc chật nên nhà trường tách đôi lớp để dạy học.
Đương nhiên khi tách đôi lớp thì có nhiều khó khăn, ảnh hưởng đến hiệu quả dạy học.
Vì dạy một lớp có đầy đủ học sinh, thầy cô tương tác trực tiếp sẽ khác với việc thầy cô chạy qua chạy lại hai lớp.
Dù vậy, trong điều kiện dịch bệnh thì các cơ sở giáo dục và học sinh cũng phải thích ứng.
Từng bước trở lại bình thường.
Đối với việc gia đình tự test cho con em có được hay không?
Ông Trọng cho biết nếu gia đình có điều kiện tự test cho học sinh để chủ động phát hiện F.
Thì sẽ hạn chế tối đa việc lây nhiễm trong trường học có ca nhiễm.
Nếu dương tính thì học sinh ở nhà, không cần đến trường.
Hiện nay, khi người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc tiếp tục tiêm mũi thứ ba là ưu tiên hàng đầu trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Để tiêm mũi thứ ba đạt hiệu quả miễn dịch tốt nhất.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân cần tránh những điều này sau khi tiêm.
Thứ nhất, không bỏ qua thời gian quan sát.
Thông thường sau khi tiêm vaccine không thấy phản ứng gì.
Thì mọi người đều muốn rời ngay khỏi điểm tiêm.
Với hầu hết trường hợp, điều này hoàn toàn ổn.
Tuy nhiên, các cơ quan y tế vẫn khuyến cáo sau khi tiêm mũi ba.
Mọi người vẫn nên chờ ở điểm tiêm 15 đến 30 phút sau đó mới về.
Đây là khoảng thời gian cần thiết để theo dõi liệu có xuất hiện các phản ứng dị ứng hiếm gặp hay không.
Những người có tiền sử bị dị ứng nghiêm trọng nên chờ 30 phút.
Những phản ứng này có thể là nhẹ như phát ban hoặc nghiêm trọng như sốc phản vệ.
Khi đó, các bác sĩ tại điểm tiêm sẽ phản ứng nhanh để kịp thời cứu chữa.
Thứ hai, đừng nghĩ rằng tác dụng phụ mũi ba giống như các mũi trước.
Dù phản ứng của cơ thể với mũi 3 có thể tương tự như phản ứng với mũi 1 và mũi.
Nhưng cũng không nên xem thường.
Việc tiêm trộn các loại vaccine và tiêm tăng cường có thể phát sinh thêm một số tác dụng phụ.
Đây là điều mà các chuyên gia lưu ý.
Xong, mọi người cũng không phải quá lo lắng.
Xảy ra một số tác dụng phụ khi tiêm trộn vaccine là điều bình thường.
Thứ ba, không tập nặng nếu cảm thấy mệt.
Tập thể dục vừa phải sau khi tiêm vaccine mũi thứ ba không gây hại.
Song không nên tập nặng, đặc biệt là khi xuất hiện các tác dụng phụ mạnh khiến cơ thể mệt mỏi.
Thay vì nâng tạ nặng hoặc chạy bộ, mọi người chỉ nên đi bộ, kéo căng cơ hay các bài tập nhẹ nhàng khác.
Thứ tư, không nên uống rượu bia.
Uống rượu bia có thể ảnh hưởng đến cách mà hệ miễn dịch phản ứng với vaccine.
Ngoài ra, rượu bia làm mất nước và có thể khiến các tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine.
Chẳng hạn như đau cơ hoặc mệt mỏi, trở năng nặng.
Tiến sĩ Natasha Bhuyan, phó giáo sư lâm sàng tại Đại học Y Arizona nước Mỹ giải thích.
Muốn uống rượu bia, mọi người nên uống khoảng 48 giờ sau khi tiêm vaccine.
Nếu uống rượu bia trong ngày sau khi tiêm sẽ làm suy yếu phản ứng miễn dịch để sản sinh kháng thể của vaccine.
Tổ chức Y tế Thế giới ra khuyến nghị tạm thời về tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine COVID-19 của các hãng dược khác nhau cho cả liều thứ hai và liều thứ ba.
Tổ chức này cho biết, tùy vào tình trạng sẵn có các vaccine công nghệ mRNA như của hãng Pfizer và Moderna.
Có thể được sử dụng làm liều tiếp theo sau những liều ban đầu bằng vaccine công nghệ vector virus của hãng AstraZeneca và ngược lại.
WHO cũng cho biết vaccine AstraZeneca và các vaccine công nghệ mRNA có thể được dùng sau những liều ban đầu bằng vaccine bất hoạt của hãng Sinopharm.
Theo thông tin từ Reuters, WHO đưa ra khuyến nghị mới nhất dựa trên lời khuyên của nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược về vaccine của tổ chức này hồi đầu tháng 12.
Khuyến nghị cũng được đưa ra sau một nghiên cứu lớn công bố hồi tuần trước cho thấy liều đầu tiên của AstraZeneca hoặc Pfizer-BioNTech.
Và liều thứ hai bằng vaccine Moderna trong 9 tuần sau đó cho thấy phản ứng miễn dịch tốt hơn.
Tuy nhiên, WHO cho biết việc tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine COVID-19 như vậy cần tính đến nguồn cung, khả năng tiếp cận và những lợi ích cũng như rủi ro của các vaccine COVID-19 đang sử dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết sẽ xem xét lại các khuyến nghị nói trên nếu có thêm dữ liệu.
Khi WHO ra khuyến nghị trên.
Nhiều quốc gia đã triển khai tiêm trộn và kết hợp do phải đối mặt với số ca COVID-19 tăng vọt, nguồn cung thấp và tốc độ tiêm chủng chậm do một số lo ngại về tính an toàn của các loại vaccine.